Cháu sinh sống ở Nga và cháu về đây để thi học kỳ quân đội.
Bố mẹ cháu muốn cháu có cái tính tự lập và nâng cao cái kỷ luật.
Bố mẹ cháu cũng muốn là cháu có nhiều bạn hơn và cho cháu thử mình sống xa bố mẹ trong vòng 10 ngày là khó.
Cứ ở nhà là con không có việc gì làm, con làm việc nhà nhiều rồi con chán rồi.
Bố mẹ con biết về cái chương trình này thì bố mẹ con hỏi là có đi không.
Thì con cũng muốn đi để biết trải nghiệm xem là quân đội ở đây người ta như thế nào.
Con nghĩ quân đội là người ta phải nghiêm túc, kỷ luật.
Lúc đầu ở nhà cháu cũng không có việc gì làm lắm, cho nên là cháu xin bố mẹ đi cái này để có thời gian chơi với các bạn và làm quen được với nhiều bạn hơn.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Muôn màu cuộc sống.
Quý vị và các bạn thân mến.
Khi hè về cũng là lúc những chương trình kỹ năng sống nhận được.
Rất nhiều sự quan tâm và một trong số đó không thể không kể đến đó là học kỳ quân đội.
Vậy thì ngày hôm nay hãy cùng với chúng tôi tìm hiểu cuộc sống của những người chiến sĩ nhỏ tuổi này nhé.
Khi ánh nắng giòn tan của mùa hè tràn ngập trên những con đường, tiếng ve sầu kêu râm ran khắp nơi.
Cũng là lúc những bạn nhỏ lên đường nhập ngũ.
Những gương mặt thơ ngây nhưng cũng không kém phần háo hức.
Các em đang chuẩn bị bước vào khóa đào tạo, học kỳ quân đội.
Khi kết thúc năm học và các em học sinh bước vào kỳ nghỉ hè.
Không ít các ông bố, bà mẹ bắt đầu phải suy nghĩ xem nên cho con mình chơi gì, học gì và làm gì thì bổ ích.
Thiết thực để giúp cho con có một kỳ nghỉ thú vị.
Và một trong những điều được nhiều phụ huynh lựa chọn chính là học kỳ quân đội.
Thanh đoàn Hà Nội.
Cùng Trung tâm Hỗ trợ và Phát triển Thanh niên Hà Nội đã phối hợp với các đơn vị quân đội tổ chức lễ xuất quân.
Học kỳ quân đội khóa cơ bản.
Cả bố mẹ và các con đều khá hào hứng dù trước mắt là khoảng thời gian khá dài khi tạm xa nhau.
Trong gia đình các bác rồi đến bố cũng là trong quân đội.
Cho nên là cũng muốn con là được trải nghiệm trong quân đội để biết là quân đội như thế nào.
Và con cũng học được cái tác phong quân đội từ các bác và bố trong gia đình.
Học kỳ quân đội đã được Trung tâm Hỗ trợ và Phát triển Thanh niên Hà Nội tổ chức trong suốt 6 năm qua.
Triển khai được 20 khóa tập huấn với hơn 2.500 học viên tham gia.
Trong năm nay, trung tâm tổ chức 5 khóa với khoảng 700 em tham gia ở nhiều đơn vị.
Trong đó có Trung tâm huấn luyện Bộ đội Biên phòng huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và không ít học viên đã tham gia lần thứ.
Hai. Vì năm trước em đã tham gia một khóa học về quân đội.

Lập, tự làm các công việc đơn giản như việc nhà.
Con tham gia vào cái chương trình học kỳ quân đội năm nay là để rèn luyện bản thân.
Và để giúp cho bản thân tốt hơn và có nhiều trải nghiệm thú vị hơn.
Khi tham gia vào khóa đào tạo học kỳ quân đội.
Các em sẽ được giới thiệu về truyền thống của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Học các chương trình giáo dục kỹ năng sống, kỹ năng thực hành xã hội.
Trung tâm huấn luyện Bộ đội Biên phòng Tam Dương Vĩnh Phúc dường như sôi động hơn với sự xuất hiện của các chiến sĩ nhí.
Các học viên sẽ được phân thành nhiều tiểu đội và sinh hoạt trong khu nhà dành cho tân binh.
Với thời gian và tác phong trong quân ngũ.
Sáng thì 5:30 bọn con dậy phải tập thể dục với tập võ.
Sau đấy bọn con đi vệ sinh cá nhân.
Tiếp đến là bọn con đi ăn sáng.
Thì bọn con phải ăn thật nhanh để còn về gấp chăn màn nội bộ này.
Và bọn con sinh hoạt như lịch ạ.
Buổi sáng của các chiến sĩ được bắt đầu khi có tiếng kẻng.
Từng hàng, từng hàng được xếp một cách đều đặn, ngay ngắn theo đúng tác phong quân đội.
Những động tác rèn luyện đội ngũ.
và thể dục được thể hiện một cách nghiêm túc.
Mặc dù với tiết trời oi ả của mùa hè khiến các em đổ mồ hôi rất nhiều.
Như mình phải dậy sớm tập thể dục, gấp chăn màn, tập luyện võ.
Cháu thấy bài tập thể dục buổi sáng là như là.
Bởi vì nó tốt cho sức khỏe.
Có lẽ chính vì ý thức được điều đó nên các bạn ai ai cũng tập luyện rất nghiêm túc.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
Chạy thương. Chạy. 1 2 3 4. 1 2 1 2 1 2.
Tiếp theo, mỗi học viên sẽ chỉ có vài phút để gấp chăn màn.
Không phải là vo tròn mà phải gấp sao.
Cho đúng chuẩn với quy định của quân đội.
Điều này với nhiều bạn còn khá lạ lẫm.
Bởi thường khi ở nhà, các bạn đều có bố mẹ gấp hộ.
Nhưng khi tham gia vào học kỳ quân đội, các bạn phải học cách tự lập với những nếp sinh hoạt này.
Ở nhà thì thỉnh thoảng cháu mới phải làm.
Con vẫn thường gấp chân bàn nhưng mà không gấp vuông như quân đội ở đây ạ.
Tuy nhiên, cái khó ở đây là làm thế nào để có thể gấp chăn màn một cách vuông vắn và phẳng phiu.
Những bàn tay vốn chỉ quen với bút sách, nay đã quen dần với việc gấp chăn màn và giặt quần áo.
Không chỉ học được các kỹ năng mà quan trọng hơn, các em còn được học tinh thần tự lập.
Đến giờ ăn, mỗi người một chiếc bát, một đôi đũa, tự giác ăn theo khẩu phần nhất định.
Sau khi ăn, các em sẽ tự rửa bát đũa, sinh hoạt quy củ như một người lính thực sự.
Thời gian biểu, độ khó cũng như lượng vận động được tính toán một cách hợp lý.
Để từng bước các chiến sĩ nhí theo nề nếp của quân đội.
Nhờ đó mà các em luôn cảm thấy hứng thú và say mê.
Với chương trình học.
Hai ba nhịp thì chúng ta lấy súng đưa lên phía trước.
Việc sinh hoạt theo tổ, đội, theo tiếng còi, kèn của chỉ huy.
Cũng luôn tạo cho các em tinh thần thi đua phấn đấu theo các nội dung học.
Đối với các em từ 10 tuổi trở lên là hoàn toàn lứa tuổi.
Mà các em đã có thể thực hiện được tất cả các nội dung quy định.
Mà do các cơ quan đơn vị cấp trên đã chỉ đạo và tổ chức thực hiện.
Tôi nghĩ là không gặp vấn đề khó khăn gì.
Bản thân trong quá trình tổ chức thực hiện thì chúng tôi là những người trực tiếp làm.
Luôn luôn bàn và thống nhất cùng với Trung tâm huấn luyện Bộ đội Biên phòng.
để làm sao chúng tôi có thể thực hiện tất cả các nội dung quy định
Đưa các nội dung chương trình ngày càng phù hợp hơn với tâm sinh lý của các cháu ở từng lứa tuổi.
Nhiều năm trở lại đây, học kỳ quân đội đã trở thành một chương trình sinh hoạt bổ ích, lý thú.
Có ý nghĩa thiết thực trong việc giáo dục kỹ năng sống cho các em học sinh.
Năm 2017 này, trên thao trường của nhiều đơn vị quân đội.
Có rất nhiều chiến sĩ nhí đã có được những ngày hè bổ ích, ý nghĩa.
Học kỳ quân đội đối với các em học sinh luôn kèm theo nhiều vất vả, khó khăn.
Nhưng cũng mang lại những ý nghĩa thực sự.
Khi truyền thụ cho các em rất nhiều kỹ năng bổ ích, thiết thực cho cuộc sống.
Sau những ngày trải nghiệm môi trường quân đội, các em nhỏ đều thể hiện được sự thay đổi và trưởng thành.
Nhiều em nhỏ khi ở nhà đều chưa bao giờ phải động tay vào bất cứ việc gì, dù là nhỏ nhất.
Sau mấy ngày trong quân ngũ đã biết tự gấp gọn chăn màn, biết nấu cơm, biết tự giặt quần áo.
Và còn tham gia vào nhiều hoạt động tăng gia sản xuất của đơn vị.
Các em biết đoàn kết và học cách yêu thương bạn bè, giúp nhau cùng tiến bộ.
Biết suy nghĩ và thay đổi bản thân.
Ngày đầu tiên đến đây thì con cảm thấy rất là bỡ ngỡ bởi vì là bước vào một cái môi trường mới ạ.
Trước khi học học kỳ quân đội này thì con cũng biết là.
Bố con trước đây là công an thì con cũng biết là đến học thì quân đội thì sống trong cái môi trường quân đội này rất là nghiêm ngặt.
Đến đây thì nó ở vùng núi thì nó đỡ nóng hơn Hà Nội.
Một chút xíu và ở đây thì bọn con có thể gặp được nhiều các bạn mới làm quen.
Con thấy sinh hoạt tập thể này rất là vui ạ. Đôi lúc thì hơi hơi nhớ nhà rồi ạ.
Ngày đầu tiên đến đây cháu hơi bỡ ngỡ vì nó khác hoàn toàn với môi trường ở nhà.
Bình thường ở nhà cháu hay chơi iPad, còn ở đây thì ở đây phải làm quen với các bạn và chơi những trò chơi như kiểu đá bóng.
Đá cầu và những trò chơi dân gian khác.
Đầu tiên cháu cũng thấy hơi khó khăn nhưng về sau cháu cũng thấy quen dần.
Ở đây các bạn tắm chung cùng một tập thể và ngủ cùng một phòng.
Tối thì có thể nói chuyện cùng các bạn, tâm sự với nhau.
Con cảm thấy ở đây nó khác nhà.
Ở nhà con là có điều hòa lúc nào cũng mát.
Chơi bình thường.
Hà Nội năm mươi mấy độ nhà con vẫn mát.
Nhưng mà ra đây thì trời nóng là phải chịu nóng, lạnh là phải chịu lạnh.
Và con cũng thấy hơi hơi nhớ nhà.
Mặc dù vui vì gặp được nhiều người bạn mới, nhưng những người chiến sĩ nhí vẫn rất nhớ gia đình.
Bởi gần như đây là lần đầu tiên họ xa gia đình trong khoảng thời gian hơn 10 ngày.
Chính vì vậy mà mỗi lần đến kỳ bố mẹ đến thăm, các bạn trò chuyện tíu tít không ngừng.
Kể về cuộc sống thú vị.
Mà mình đang trải nghiệm.
Còn các ông bố bà mẹ không khỏi xúc động khi nhìn ngắm con.
Thì cái đầu tiên của tôi nghĩ là sao là đưa các cháu vào bên quân đội để các cháu học hỏi.
Rồi rèn luyện cái tác phong quân đội để các cháu trưởng thành hơn.
Và các cháu là tự tin và vững chắc trên con đường sự nghiệp sau này.
Và đối với một cái môi trường quân đội.
Thì chắc chắn cái kỷ cương nó rất là khắt khe.
Đấy, để làm sao là các cháu là từ đó các cháu sẽ rèn luyện chính bản thân của mình.
Bởi thực ra cái xã hội bây giờ chúng tôi cũng rất lo lắng là cái vấn đề là nếu để các con mà mấy tháng hè ở nhà.
Mà không đi ra ngoài va chạm thì sẽ dẫn đến rất là nhiều những cái có thể cám dỗ hoặc nọ kia.
Đấy, và cái quan trọng cái tự giác của mình nó chưa được cao.
Và cái ý thức kỷ luật của mình cũng chưa được cao.
Thì chính vậy là gia đình tôi quyết định là cho cháu đi tham gia.
Thực sự là rất nhớ con và nhìn thấy con cũng gầy hơn một chút rồi.
Cũng đen hơn một chút rồi, nói chung nhìn cảm giác rất là xúc động.
Nhìn con rất là thương.
Thực sự là như thế.
Nhưng mà tôi chỉ nghĩ là mỗi một cái trải nghiệm cũng là một cái giá trị rất lớn.
Nhất là với lứa tuổi của các con.
Cái va chạm của cái cuộc sống vào cuộc sống quân đội và cái kỷ cương chị thấy rất là tốt.
Bởi vì là thường bây giờ mỗi gia đình chúng ta là rất là ít con.
Toàn là con vàng, con bạc, con kim cương cả.
Nên là để mà trải qua những cái khóa học quân đội như này, kỳ học quân đội như này, chị thấy rất là bổ ích cho các con.
Trong khoảng hơn 10 ngày học tập, các chiến sĩ nhí đã được trang bị những kiến thức cơ bản về quân sự, về kỹ năng sống.
Những giá trị mà các bạn cảm nhận thường được viết lên những trang nhật ký bằng những dòng cảm xúc hết sức ngây thơ.
Học kỳ quân đội chỉ là một bước khởi đầu, khơi gợi và đặt nền móng cho nhận thức.
Góp phần thúc đẩy sự thay đổi trong tư duy, hành động của các em thiếu niên, nhi đồng.
Điều quan trọng chính là gia đình.
Các bậc cha mẹ và thầy cô sẽ tiếp tục tạo được một môi trường tốt.
Để các em loại bỏ những tiêu cực, sự hạn chế trong suy nghĩ, loại bỏ những thói quen xấu.
Và đặc biệt là động viên, tiếp sức và có phương án giáo dục phù hợp.
Để các em duy trì được kết quả huấn luyện, giúp các em ngày một hoàn thiện hơn.
Quý vị và các bạn thân mến, khi tham gia khóa học học kỳ quân đội.
Các chiến sĩ nhí của chúng ta không chỉ.
Được rèn luyện kỷ luật, nền nếp mà còn được học những kỹ năng sống vô cùng thú vị và bổ ích khác.
Như là kỹ năng làm việc nhóm hay là tinh thần đồng đội.
Đến với khóa học, chắc chắn rằng các bạn nhỏ sẽ có một mùa hè với những trải nghiệm thú vị và mới mẻ bên ngoài trường lớp.
Hy vọng rằng chương trình ngày hôm nay đã cung cấp cho quý vị và các bạn những thông tin ấn tượng.
Còn bây giờ, xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn ở những chương trình lần sau.